Trong bối cảnh nhận được rất nhiều khuyến nghị của các tổ chức Liên minh Viễn thông Thế giới.
Cũng như bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và thúc đẩy cạnh tranh trong thị trường viễn thông.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã phê duyệt đề án triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số thuê bao.
Và ban hành thông tư số 35 ngày 23 tháng 11 năm 2017 quy định về việc chuyển mạng viễn thông di động mặt đất giữ nguyên số.
Đây là hành lang pháp lý cơ bản để các đơn vị liên quan đầu tư, thiết lập, nâng cấp hệ thống thiết bị triển khai dịch vụ.
Về phía các nhà mạng viễn thông cũng đã sẵn sàng cho việc chuyển mạng giữ nguyên số bắt đầu từ ngày 16 tháng 11 năm 2015.
Thời gian vừa qua, Bộ Thông tin và Truyền thông và các doanh nghiệp di động đã tích cực phối hợp làm việc.
Để đưa dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số đến với người sử dụng.
Bộ Thông tin và Truyền thông và các doanh nghiệp di động đã thống nhất.
Sẽ triển khai dịch vụ đối với các thuê bao trả sau để đánh giá tác động của thị trường.
Kịp thời có các biện pháp để loại bỏ tác động tiêu cực nếu có trước khi triển khai trên diện rộng. Cục Viễn thông cùng với các doanh nghiệp.

đến nay có thể nói rằng việc thử nghiệm đã hoàn tất và sẵn sàng cung cấp dịch vụ vào ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Các doanh nghiệp viễn thông cũng đã sẵn sàng cho việc chuyển mạng giữ nguyên số của các thuê bao trả sau.
Tuy nhiên, đại diện của các nhà mạng khẳng định các thuê bao chuyển mạng mới sẽ phải sử dụng các dịch vụ.
Của nhà mạng mới cung cấp và phí chuyển mạng sẽ không quá 60.000 đồng cho một lần chuyển mạng.
Theo đúng như quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông. Khách hàng có thể đăng ký cho dịch vụ chuyển mạng số từ VinaPhone thông qua hệ thống hơn 1.300 điểm giao dịch của VinaPhone trên toàn quốc. Thứ hai là khách hàng có thể đăng ký trên website và thứ ba là thông qua tổng đài.
Cái việc cung cấp các điểm chạm rộng khắp như vậy thì sẽ tạo cái điều kiện thuận lợi tối đa cho các khách hàng khi mà chuyển mạng tới Vinaphone. Khách hàng đang sử dụng các gói dịch vụ của nhà mạng bên kia mới chuyển đến nhà mạng đến thì sẽ phải sử dụng các cái gói cước mà nhà mạng đến tôi cung cấp trong cái chuỗi các cái sản phẩm hiện có dành cho các cái thuê bao mới. Tại vì các cái thuê bao đó được xem là các thuê bao mới chứ không phải là các cái thuê bao hiện hữu của bên này, thì cũng sẽ có các sản phẩm dành thuê bao mới. Việc chuyển mạng giữ nguyên số thuê bao sẽ chính thức bắt đầu từ ngày 16 tháng 11 năm 2018.
Cho các thuê bao trả sau thuộc các nhà cung cấp dịch vụ Mobile Phone, Viettel, Vinaphone.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, các doanh nghiệp trên và Vietnam Mobile sẽ đồng loạt cung cấp dịch vụ.
Chuyển mạng cho cả thuê bao di động trả trước và trả sau.